Người dân thì nên biết được hai cái điểm đấy: một là mình có đang bị bệnh hay không, hai là tôi có thể có bị nguy cấp hay không. Chỉ nên biết hai cái đó thôi.
Rồi cái đấy báo rồi người nhân viên y tế đó, họ mới phân rõ, họ đánh giá một cách kỹ lưỡng rồi họ mới phân rõ để anh ở tầng nào là phù hợp nhất.
Còn không nên, thực sự là các anh không nên tự đi tới cái chỗ này chỗ kia.
Tại vì bản thân mình không biết được cái phân ở mỗi một cái tầng như vậy thì cái người dân làm sao biết là bệnh viện này là tầng nào, bệnh viện kia là tầng nào.
Đúng không ạ? Cái đấy thì khó lắm.
Cho nên cái vấn đề mà quan trọng nhất vẫn là người ta, bản thân người ta xác định được người ta có bị triệu chứng bị bệnh hay chưa.
Và cái thứ hai.
Là có bị nặng hay không.